Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp, nhưng cũng lại mang theo mối đe dọa về thị phần đối với nhiều ngân hàng thương mại truyền thống.
Tuy nhiên, thay vì đối đầu, các ngân hàng có thể hợp tác cùng fintech để bù đắp những thiếu sót cũng như mang lại cơ hội cùng phát triển.
Chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin kinh tế nổi bật trong tuần qua.
Đến nay, Tổng cục Hải quan đã sẵn sàng để triển khai cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không tại tất cả các cảng hàng không quốc tế trên cả nước từ ngày 15 tháng 11 năm 2015.
Cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không là.
Tiếp nhận thông tin về lịch khai thác bay, danh sách tổ bay, hành khách, hành lý, hàng hóa.
Để thực hiện thủ tục điện tử đối với tàu bay nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh thông qua cổng thông tin một cửa quốc gia đường hàng không.
Với cơ chế này, người làm thủ tục không phải nộp nhiều bộ chứng từ tới các cơ quan quản lý nhà nước.
Mà chỉ phải gửi thông tin điện tử một lần duy nhất tới cổng thông tin một cửa quốc gia tại địa chỉ https.
Qua đó rút ngắn thời gian làm thủ tục, tiết kiệm các chi phí liên quan.
Đại hội ASOSAI 14 là sự kiện quốc tế của các cơ quan kiểm toán tối cao các nước châu Á.
Là đại hội có quy mô lớn nhất lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ công tác tổ chức cho Đại hội Asosai 14.
Ban tổ chức đại hội đã tổ chức đợt tập huấn công tác thông tin tuyên truyền về kiểm toán nhà nước và đại hội.
đại hội asosi mười bốn sẽ được tổ chức cho các cơ quan kiểm toán tối cao các nước châu á
Mười bốn sẽ được tổ chức tại Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 9 năm 2018.
Tham dự đại hội sẽ có 46 đoàn cấp cao kiểm toán nhà nước của 46 quốc gia trên thế giới.
Tại kỳ đại hội này, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam sẽ trở thành Chủ tịch ASOSAI nhiệm kỳ 2019.
Tại cuộc tập huấn cho công tác thông tin truyền thông Đại hội Asosai 14.
Các đại biểu được tìm hiểu định hướng tuyên truyền về kiểm toán nhà nước.
Các nội dung diễn ra tại Đại hội ASOSAI 14.
Đại hội ASOSAI 14 diễn ra sẽ góp phần.
Giới thiệu và nâng cao vị thế của kiểm toán Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Theo Tổng cục Hải quan, xuất khẩu gạo trong 10 tháng đầu năm 2017 tăng cả về lượng và kim ngạch.
So với cùng kỳ năm 2016, trong đó xuất sang Iraq và Senegal tăng trưởng mạnh đột biến so với cùng kỳ.
Trong 10 tháng vừa qua, cả nước xuất khẩu hơn 5 triệu tấn gạo, thu về hơn 2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trên 23% cả về lượng và kim ngạch so với 10 tháng đầu năm 2015.
trong đó riêng tháng mười
Lượng gạo xuất khẩu đạt gần 500.000 tấn, giảm 6,3% về lượng.
Nhưng tăng 4% về trị giá so với tháng 9 năm 2015.
Trong đó thị trường Trung Quốc chiếm gần 40% trong tổng lượng và tổng kim ngạch xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Tiếp theo là Philippines, Malaysia, Ghana.
Đặc biệt là năm nay, thị trường Senegal và Iraq nhập khẩu gạo từ Việt Nam tăng rất mạnh.
Trong 10 tháng qua, xuất khẩu gạo sang Iraq tăng gấp 91 lần về lượng.
và tăng gấp gần 108 lần về kim ngạch.
Senegal tăng gấp 178 lần về lượng.
Và tăng gấp gần 90 lần về kim ngạch so với cùng kỳ năm ngoái.
Vừa qua, Bộ Tài chính đã có công văn gửi các bộ Công Thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Y tế, xây dựng, giao thông vận tải, thông tin và truyền thông, kế hoạch và đầu tư.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường biện pháp quản lý bình ổn thị trường giá cả cuối năm hai nghìn mười chín.
Riêng về công tác chuẩn bị hàng hóa phục vụ thời điểm cuối năm hai nghìn hai mươi.
Và Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018, Bộ Tài chính yêu cầu theo dõi sát diễn biến cung cầu và giá cả thị trường.
Đặc biệt đối với những hàng hóa, dịch vụ đáp ứng trực tiếp nhu cầu tiêu dùng Tết của người dân trên địa bàn.
Để kịp thời có biện pháp bình ổn giá theo quy định của pháp luật.
Ra soát đánh giá lại nhu cầu và nguồn cung hàng hóa, dịch vụ trên địa bàn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp có nhu cầu tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi.
Để thực hiện bình ổn thị trường.
Bộ Tài chính cũng yêu cầu tăng cường kiểm tra, thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về quản lý giá, thuế phí, lệ phí cũng như chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Đặc biệt đối với những hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng thiết yếu trong các dịp lễ Tết.
Cup Tona 2017, Huba Football Tona Cup 2017 sẽ chính thức diễn ra tại sân bóng đá Tao Đàn.
Giải đấu sẽ quy tụ 64 đội tham gia đến từ các doanh nghiệp, các hội.
Câu lạc bộ doanh nghiệp hội viên Huba và các cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng giá trị giải thưởng lên đến 85 triệu đồng, trong đó đội vô địch sẽ nhận 30 triệu đồng.
Đây là sân chơi bổ ích, rèn luyện sức khỏe cho lãnh đạo, cán bộ, nhân viên của các doanh nghiệp.
Tổ chức, hội doanh nghiệp quận huyện, hội ngành nghề, câu lạc bộ doanh nghiệp thành viên.
Đồng thời góp phần phát triển phong trào thể thao lành mạnh trong cộng đồng doanh nghiệp.
Tạo điều kiện kết nối, giao lưu, tăng cường sự đoàn kết, hợp tác giữa các doanh nghiệp.
Hỗ trợ lẫn nhau trong cuộc sống và công việc.
Bên cạnh đó đẩy mạnh sự gắn kết, chia sẻ giữa cộng đồng doanh nghiệp.
với các sở ban ngành chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy áp lực đối với doanh nghiệp rất là cao. Các hoạt động thể thao ngày hôm nay là các doanh nghiệp tôi nghĩ cần phải nên có và tổ chức thường xuyên để thứ nhất là sao để xả stress cho các doanh nghiệp.
Cũng như là cán bộ công nhân viên trong đơn vị của mình.
Từ góc độ là doanh nghiệp thì chúng tôi nhận định rằng là cái hoạt động thể thao đó.
Thông qua các hoạt động thể thao thì giúp các doanh nghiệp, các nhân viên.
Các thành viên trong doanh nghiệp có thể rèn luyện nâng cao sức khỏe.
Từ đó là gián tiếp là nó phục vụ cho cái việc là nâng cao hiệu quả công việc trong cái doanh nghiệp.
giải đấu sẽ được khởi tranh từ ngày mười chín tháng mười một
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2017 tại sân bóng đá Tao Đàn.
Số 1 Huyền Trân Công Chúa, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Các đội sẽ bốc thăm chia thành 16 bảng thi đấu vòng tròn một lượt.
Mỗi bảng chọn hai đội có thành tích cao nhất vào thi đấu vòng 1 trên 32.
1/16, tứ kết, bán kết và chung kết.
Nằm trong chuỗi các hoạt động thúc đẩy đổi mới sáng tạo và hỗ trợ khởi nghiệp.
Trong tuần vừa qua, tại Trung tâm Chuyển giao tri thức và Hỗ trợ khởi nghiệp.
Đại học Quốc gia Hà Nội phối hợp với Đại sứ quán Israel.
Tại Việt Nam tổ chức buổi nói chuyện chia sẻ của chuyên gia đến từ Israel.
Với chủ đề Hệ sinh thái khởi nghiệp của Israel và một số kinh nghiệm khởi nghiệp.
Dành cho các bạn trẻ.
Tại buổi nói chuyện, chuyên gia phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Mayor Doug Dusty đến từ vườn ươm Idritia Road cho rằng.
Hệ sinh thái đổi mới sáng tạo không phải quá trình ngẫu nhiên.
Mà cần có sự tham gia của chính phủ.
Chính phủ Israel xác định tham gia ươm tạo các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Ở giai đoạn đầu, đây là thời điểm rủi ro cao.
Doanh nghiệp dễ thất bại và rất khó để kêu gọi doanh nghiệp tư nhân đầu tư.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng cần hỗ trợ ở mức cần thiết để duy trì hệ sinh thái này.
Một vấn đề được chuyên gia Israel lưu ý là hoạt động đổi mới sáng tạo.
Không thể tách rời vấn đề sở hữu trí tuệ.
Điều này có ý nghĩa chiến lược không chỉ cho một quốc gia.
Mà cho cả một doanh nghiệp nhỏ bước chân vào khởi nghiệp.
Chuyên gia Israel khẳng định nếu không có chiến lược về sở hữu trí tuệ.
Sẽ dẫn đến tình trạng các công ty đánh cắp ý tưởng của nhau.
Mất đi động cơ sáng tạo và ảnh hưởng tiêu cực tới hoạt động khởi nghiệp. Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 122.
Quy định một số nội dung đặc thù về cơ chế quản lý tài chính.
Và đánh giá hiệu quả hoạt động đối với doanh nghiệp kinh doanh xổ số.
Nghị định quy định doanh nghiệp kinh doanh xổ số chỉ được đầu tư ra bên ngoài.
Đối với các ngành nghề liên quan trực tiếp đến hoạt động kinh doanh sổ số.
Bên cạnh đó, nghị định cũng quy định rõ việc xác định doanh thu thực tế.
Từ hoạt động kinh doanh các sản phẩm xổ số tự chọn số điện toán của Vietlott.
Tại địa bàn từng tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương. Vietlott có trách nhiệm kê khai, quyết toán.
Các khoản thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và thuế thu nhập doanh nghiệp tại trụ sở chính.
Trên cơ sở số thuế phải nộp theo từng sắc thuế.
Vietlott thực hiện phân bổ các khoản thuế phải nộp vào ngân sách địa phương.
Theo tỷ lệ doanh thu thực tế phát sinh trên từng địa bàn.
Đồng thời khấu trừ, kê khai và quyết toán khoản thuế thu nhập cá nhân.
Phải nộp tại trụ sở chính.
Vietlott thực hiện phân bổ thuế thu nhập cá nhân.
Phải nộp vào ngân sách địa phương theo quy định của pháp luật.
Là xu hướng phát triển tất yếu nhưng cũng là thách thức của ngành ngân hàng.
Vì thế, tại hội thảo quốc tế thường niên bàn về cơ hội, thách thức.
Giữa ngân hàng và fintech diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Các chuyên gia cho rằng cần có định hướng, phương pháp để sự hợp tác.
Giữa ngân hàng và fintech thuận lợi, đem lại hiệu quả cao.
Để thành công, các ngân hàng cần phải bắt đầu tính đến trải nghiệm.
Của khách hàng trước khi suy nghĩ về công nghệ.
Hiện nay trên thế giới có trên 50% các nghiệp vụ thanh toán.
Được tiến hành bằng giao dịch điện tử.
Khoảng trên 70% người trong độ tuổi lao động dùng các mạng xã hội.
Tức là trên 1 tỷ người dân trên thế giới đã dùng các mạng xã hội.
Để tương tác và có trên 80% các hộ gia đình sử dụng internet.
Đặc biệt có hơn 90% giới trẻ sử dụng email và các mạng xã hội.
Việt Nam là thị trường mới.

Người dân đã kết nối với mạng xã hội.
Sự phát triển kinh tế tại Việt Nam theo nhân khẩu học.
Thì đã đi xa hơn các quốc gia khác như Indonesia, Thái Lan, Malaysia.
Tôi đã tìm hiểu rất nhiều về các ngân hàng ở Việt Nam.
Thì một số cho rằng đây là mối đe dọa, còn một số lại cho rằng đây là cơ hội.
Và họ biết rằng nếu như họ tạo ra được một mối quan hệ mà cả hai bên đều có lợi.
Thì chúng tôi tin rằng fintech hay là các start up sẽ có lợi cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cách đây vài tháng thì chúng tôi bắt đầu chương trình thử nghiệm.
Đầu tiên, chúng tôi nhận định rằng Digital Bank phải có bốn chức năng.
Thứ nhất là tiếp cận được khách hàng.
Thứ hai là xây dựng được mối quan hệ với rất nhiều khách hàng không có kết nối nhiều với trụ sở ngân hàng.
Khi mà không có sự tiếp cận mặt đối mặt.
Thì đây là mô hình hoàn toàn mới so với mô hình truyền thống.
Thay vì chúng tôi có một cửa kính ngăn cách giữa khách hàng và ngân hàng.
Thì đây là mô hình công nghệ cao cho phép chúng tôi tiếp cận khách hàng gần gũi hơn.
Và tiến hành những giao dịch phức tạp hơn.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hết tháng 6 năm 2015.
Có 25 tổ chức không phải là ngân hàng đã được Ngân hàng Nhà nước cấp giấy phép hoạt động.
Cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Đấy là con số tôi cũng có thể nói là như thế.
Để thấy rằng nếu chúng ta không thay đổi sản phẩm dịch vụ.
Chúng ta đi theo lối mòn như anh Hiếu nói.
Thì chúng ta sẽ không có thể thành lập.
Chúng ta không có thể sống được, không có thể có lợi nhuận được.
Các chuyên gia cho rằng.
Những ngân hàng truyền thống cần phải chấp nhận một cuộc chơi mang tính đột phá.
Mặc dù có thể suy giảm lợi nhuận ngắn hạn.
Nhưng sẽ tạo ra một lợi thế cạnh tranh dài hạn.
Và bảo đảm vị trí của ngân hàng trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng gay gắt.
Việc nắm bắt tác động của fintech sẽ là tiền đề quan trọng.
Giúp các nhà hoạch định chính sách.
Các nhà lãnh đạo trong lĩnh vực ngân hàng và fintech.
Kiến tạo nên một thị trường tài chính phát triển lành mạnh.
An toàn và hiệu quả trong tương lai.
Chủ yếu là chúng tôi tập trung vào cái việc là xây dựng một cái không gian.
Mà ở đó thì các startup có thể đến đấy để làm việc và trao đổi.
Và cũng thông qua cái việc trao đổi đó.
Đó là nơi mà xuất hiện những cái ý tưởng.
Chúng ta có thể cùng hợp tác được với nhau.
Giữa các startup với nhau.
Giữa các startup với lại VPBank.
Và đấy nó cũng như là một cái minh chứng.
Cũng như là một cái điểm để mà liên tục thúc đẩy.
Sự đổi mới ở trong ngân hàng.
Như vậy, để thúc đẩy công nghệ tài chính.
Cần cân bằng vấn đề sáng tạo và bảo mật trong hoạt động.
Giữa ngân hàng và fintech.
Sự kết hợp này là xu hướng tất yếu.
Và trong bức tranh ngày càng phức tạp của lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Mỗi bên đều cần nhau để tạo ra sản phẩm dịch vụ đột phá.
Theo kịp xu hướng và bắt kịp nhu cầu ngày càng thay đổi của khách hàng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Việc hợp tác giữa ngân hàng và fintech.
Đang và sẽ khiến ngành tài chính.
Ngân hàng lột xác nhanh chóng.
Các công ty fintech sẽ tiếp cận được với nguồn khách hàng to lớn.
Được hỗ trợ bởi nguồn vốn dồi dào từ ngân hàng.
Ngược lại, nhờ fintech, ngân hàng cũng có thể mang lại.
Những trải nghiệm mới mẻ và tiện ích hơn tới khách hàng.
Đồng thời nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và chạm đến được các thị trường ngách.
Chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Trong các chương trình lần sau.